Công tác bảo đảm an ninh trên địa bàn, thực hiện mục tiêu cao nhất, bao trùm nhất, đó là giữ vững an ninh quốc gia, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống. Công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô phải được đặt ra ở mức độ cao nhất, nghiêm ngặt nhất, tuyệt đối không để xảy ra sai sót.
Cùng với đó, tiếp tục nâng cao chất lượng công tác nghiệp vụ cơ bản. Đây là nền tảng, xương sống cốt lõi của công tác công an.
Nâng cao chất lượng công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự để phục vụ sự quản lý, điều hành, quản trị xã hội và phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của thủ đô. Sáng nay tại Hà Nội, Cục An ninh Điều tra Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng.

Công tác, tập trung lực lượng giải quyết các vụ án xâm phạm an ninh quốc gia và các vụ án, vụ việc trọng điểm, phức tạp, tiến độ điều tra đúng thời hạn theo luật định, chất lượng công tác điều tra, xử lý án đáp ứng được mục tiêu, yêu cầu đề ra.
Tỷ lệ án đề nghị truy tố đạt 99,2% số vụ, 99,66% số bị can so với tổng số án đã kết thúc điều tra, không để xảy ra oan sai, bỏ lọt tội phạm, các vụ án đình chỉ điều tra đều đúng căn cứ pháp luật.
Chia sẻ với những thành tích của lực lượng.
An ninh điều tra trong thời gian qua, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị trong thời gian tới cần triển khai thực hiện tốt các nhiệm vụ trọng tâm đặt ra, chủ động theo dõi, nắm tình hình công tác an ninh điều tra toàn quốc để kịp thời chỉ đạo, hướng dẫn công an các đơn vị địa phương trong công tác bắt giữ, điều tra, xử lý tội phạm, đồng thời tập trung hơn nữa công tác phân tích, dự báo, đánh giá tình hình các loại tội phạm để tham mưu, đề xuất với lãnh đạo Bộ Công an, chỉ đạo, giải quyết kịp thời, có hiệu quả các vụ án xâm phạm an ninh quốc gia cũng như các vụ án kinh tế, tham nhũng, các vụ
Trọng điểm được dư luận quan tâm. Ghi nhận những kết quả đạt được năm vừa qua, hội nghị đã tổ chức trao tặng nhiều phần thưởng cao quý cho các tập thể, cá nhân có thành tích xuất sắc.
Vào chiều ngày hôm nay, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết công tác bảo đảm an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao năm.
Năm 2023, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã nỗ lực hoàn thành và vượt mức các chỉ tiêu bộ giao, đạt được nhiều kết quả nổi bật trên các mặt công tác.
Tổ chức tốt công tác nắm tình hình, chủ động phân tích, đánh giá, dự báo để tham mưu cho lãnh đạo các cấp những vấn đề chiến lược quan trọng về chủ quyền, lợi ích và an ninh quốc gia, triển khai hiệu quả chủ trương chính sách pháp luật trên lĩnh vực an ninh mạng.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao được triển khai toàn diện, chú trọng hơn công tác quản lý nhà nước, góp phần ngăn chặn, xóa bỏ các nguyên nhân, điều kiện hoạt động của tội phạm, bảo đảm an ninh thông tin, giữ vững môi trường thông tin lành mạnh, an toàn trên không gian mạng, không để thông tin sai sự thật gây phức tạp, ảnh hưởng tình hình an ninh trật tự.
Ghi nhận biểu dương những kết quả mà Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã đạt được, Thứ trưởng Lương Tam Quang đặc biệt nhấn mạnh nhiệm vụ xây dựng cục và hệ lực lượng thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo tinh thần nghị quyết 12 của Bộ Chính trị, chú trọng đào tạo nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, đổi mới tư duy trong công tác và hiện đại hóa về trang thiết bị cơ sở.
Đồng chí Thứ trưởng nêu rõ ba đột phá chiến lược: hoàn thiện thể chế pháp luật góp phần nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước, xây dựng nguồn nhân lực chất lượng cao, xây dựng hệ thống khoa học công nghệ đồng bộ hiện đại trên nguyên tắc đầu tư xây dựng hệ thống khoa học công nghệ liên thông, triển khai trên tổng thể hệ sinh thái chung từ trung ương đến địa phương.

Trình công tác năm 2024, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Năm 2023, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra đã đoàn kết, thống nhất, khắc phục mọi khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, thực hiện nghiêm phương châm hành động, chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Thực hiện tốt chức năng tham mưu quản lý nhà nước về điều tra hình sự theo thẩm quyền, chủ động nhận diện, nắm chắc tình hình tội phạm.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả điều tra, xử lý tội phạm và xây dựng cơ quan cảnh sát điều tra.
Phát biểu chỉ đạo hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc biểu dương chiến công và thành tích xuất sắc trong công tác của toàn thể lãnh đạo và cán bộ chiến sĩ Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Dịp này, thưa ủy quyền của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc trao huân chương chiến công hạng nhì tặng Thiếu tướng Trương Thọ Toàn, Phó Chánh Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, trao cờ thi đua xuất sắc của Bộ trưởng Bộ Công an tặng Phòng điều tra thẩm định hồ sơ tố tụng, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị triển khai công tác phòng chống tội phạm về môi trường năm 2024.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe đại diện Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường báo cáo một số kết quả công tác trong năm 2023, phương hướng mục tiêu nhiệm vụ năm 2024.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận, biểu dương những nỗ lực, kết quả đạt được trong năm 2023 của lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Đồng tình với những giải pháp, nhiệm vụ được xác định trong năm 2024, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh, dự báo tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật về môi trường tiếp tục diễn biến phức tạp.
Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường cần quán triệt nghiêm túc kết luận của Bộ trưởng Bộ Công an tại Hội nghị Công an toàn quốc 79, bám sát chương trình kế hoạch hành động, xác định và phát huy hơn nữa vai trò vị trí của mình.
Trong đó tập trung công tác phòng ngừa, tham mưu cho Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an những chủ trương chính sách phù hợp hiệu quả trong phòng chống tội phạm và các hành vi vi phạm pháp luật về môi trường, thực hiện có hiệu quả hơn nữa công tác nghiệp vụ, công tác nắm tình hình, nâng cao khả năng dự báo về những diễn biến của tội phạm, vi phạm pháp luật về môi trường, tập trung triển khai có hiệu quả các đề án xây dựng hệ lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, tăng cường phối hợp chặt chẽ có hiệu quả trong.
Hệ lực lượng nói riêng, các cơ quan liên quan nói chung để thực hiện tốt các mục tiêu nhiệm vụ đặt ra. Tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng đã trao tặng huy hiệu 30 năm tuổi Đảng cho các cá nhân của Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường và trao bằng khen cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong công tác.
Dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết công tác năm 2023, triển khai công tác năm 2024 tại Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an vào sáng ngày hôm nay.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh, năm 2024, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ cần tiếp tục đổi mới, nâng cao chất lượng hiệu quả các mặt công tác nghiệp vụ, trong đó chủ động nhận diện, triển khai đồng bộ các biện pháp đảm bảo an ninh an toàn cho đối tượng cảnh vệ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác cảnh vệ trong tình hình mới.
Trong năm 2023, Bộ Tư lệnh đã phối hợp bảo vệ tuyệt đối an toàn trên 2.500 cuộc lượt hoạt động của các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các sự kiện đặc biệt quan trọng, đoàn khách quốc tế đến thăm, làm việc tại Việt Nam, phối hợp tổ chức tiếp đón hướng dẫn an toàn trên 2 triệu lượt khách vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh và khu di tích lịch sử văn hóa Ba Đình, đảm bảo tuyệt đối an toàn, an ninh các khu vực mục tiêu trọng yếu.
Năm 2023, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã vinh dự được nhà nước tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân lần thứ ba nhân kỷ niệm 70 năm ngày thành lập, được Thủ tướng Chính phủ tặng cờ thi đua xuất sắc.
Từ những kết quả đạt được, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị năm 2024, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ cần chú trọng làm tốt hơn nữa công tác tham mưu chiến lược, nhất là công tác nắm, nghiên cứu, dự báo, đánh giá tình hình liên quan trực tiếp đến công tác cảnh vệ, tuyệt đối không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, chủ động tham mưu hoàn thiện pháp luật về cảnh vệ, trong đó sớm hoàn thiện việc sửa đổi bổ sung một số điều của luật cảnh vệ.
Thứ trưởng cũng nhấn mạnh Bộ Tư lệnh Cảnh vệ cần tăng cường công tác đối ngoại, hợp tác quốc tế và sớm ký kết các văn bản hợp tác trong lĩnh vực cảnh vệ, nâng cao việc trao đổi kinh nghiệm, kỹ năng giải quyết các vụ việc, tình huống trong bảo vệ đối tượng cảnh vệ. Đồng thời, làm tốt công tác huấn luyện đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ cho cán bộ chiến sĩ, sử dụng thành thạo hiệu quả trang thiết bị có ứng dụng khoa học kỹ thuật, nâng cao sức chiến đấu chính quy, tinh nhuệ và hiện đại của lực lượng cảnh.
Công an nhân dân. Nhân dịp này, nhiều tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc cũng đã vinh dự được nhận các phần thưởng cao quý của Bộ Công an trao tặng.
Và chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị tổng kết công tác năm 2023, triển khai công tác năm 2024 của Cục Công nghệ Thông tin.
Năm 2023, Cục Công nghệ Thông tin đã chủ động thực hiện tốt công tác quản lý nhà nước, triển khai ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin, đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đã chủ động nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về nghiên cứu, ứng dụng, phát triển công nghệ thông tin trong công an nhân dân, tham mưu bộ các giải pháp kỹ thuật.
Các chương trình, dự án công nghệ thông tin trọng điểm trong Công an Nhân dân, trong đó tập trung hoàn thành các nhiệm vụ được giao liên quan đến đề án 06 của Chính phủ.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị Cục Công nghệ Thông tin thực hiện tốt công tác quản lý nhà nước về nghiên cứu, ứng dụng và phát triển công nghệ thông tin trong Công an Nhân dân.
Nghiên cứu xây dựng các giải pháp kỹ thuật, triển khai các chương trình dự án công nghệ thông tin lớn trọng điểm, tăng cường công tác quản lý nhà nước về hệ thống kỹ thuật kiểm soát an ninh.
Làm tốt nhiệm vụ đơn vị chuyên trách về an toàn thông tin trong công an nhân dân, nâng cao năng lực đảm bảo an toàn thông tin số, đặc biệt quan tâm công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng, siết chặt kỷ luật kỷ cương, đẩy mạnh công tác kiểm tra giám sát, chấp hành nghiêm các quy định của Đảng, điều lệnh công an nhân dân.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2023 và triển khai chương trình công tác năm 2024.
Dự và chỉ đạo hội nghị có các đồng chí Chẩu Văn Lâm, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh, Trung tướng Lê Văn Tuyến, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an, Nguyễn Văn Sơn, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Năm qua, Công an tỉnh Tuyên Quang đã bám sát nhiệm vụ chính trị của địa phương, chủ động tham mưu ban hành nhiều văn bản chỉ đạo về công tác đảm bảo an ninh trật tự, giữ vững an ninh chính trị nội bộ, an ninh kinh tế, an ninh dân tộc, tôn giáo, an ninh xã hội, an ninh mạng, an ninh phi truyền thống, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Công tác phòng chống tội phạm đạt và vượt các chỉ tiêu đề ra, kéo giảm 10,49% tội phạm về trật tự xã hội so với năm 2022.
Tỷ lệ điều tra khám phá án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt 94,59%. Quyết liệt triển khai thực hiện đề án 06 với nhiều cách làm sáng tạo, hiệu quả.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, đồng chí Bí thư Tỉnh ủy và Thứ trưởng Bộ Công an đã ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao đóng góp của lực lượng Công an Tuyên Quang trong công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn năm 2023.
Đồng thời nhấn mạnh, trong năm 2024, với phương châm hành động, phát huy truyền thống quê hương cách mạng, thủ đô khu giải phóng, thủ đô kháng chiến, quyết tâm xây dựng Công an Tuyên Quang thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Công an tỉnh Tuyên Quang cần tổ chức thực hiện nghiêm túc có hiệu quả các chỉ thị, nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương về công tác công an năm 2024 gắn với chỉ đạo của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh và nhiệm vụ chính trị của tỉnh.
Thực hiện hiệu quả mục tiêu kéo giảm tội phạm, tuyệt đối không để xảy ra tội phạm có tổ chức, hoạt động theo kiểu xã hội đen, làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản, nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự, trọng tâm là thực hiện đề án 06 của Chính phủ.
Trước mắt, thực hiện quyết liệt có hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Tết Nguyên đán Giáp Thìn để nhân dân vui xuân đón Tết an toàn, lành mạnh.
Bản tin tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.